các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thứ hai đi học và thứ tư test để kiểm tra lại, học sinh có kết quả test nhanh âm tính mới được đến trường, nhằm cắt đường lây từ gia đình vô trường học. Việc học trực tiếp vẫn được tiếp tục, riêng đối với cấp học mầm non, các địa phương vẫn tổ chức dạy nhưng theo nhu cầu của phụ huynh, đảm bảo an toàn theo quy định của ngành y tế. Theo báo cáo của Sở Y tế Cà Mau, tuần qua trên địa bàn tỉnh ghi nhận 3.619 ca nhiễm mới, tăng 2.638 ca so với tuần trước đó.
Số ca nhiễm mới có chiều hướng gia tăng, trong đó có 639 học sinh và 73 giáo viên nhiễm bệnh.
Các địa phương cũng báo cáo có tình trạng người dân tự test phát hiện dương tính nhưng không báo cáo cơ sở y tế mà tự điều trị.
Tại tỉnh Cà Mau, kit test đang khan hiếm, giá cả tăng cao.